Trong hai ngày 18 và 19 tháng 8, UBND huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành chi trả tiền đền bù hỗ trợ đợt 4.
Với số tiền hơn 275 tỷ đồng cho 130 hộ dân có đất bị thu hồi để phục vụ xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Ủy ban nhân dân huyện Long Thành cũng đã thực hiện 3 đợt chi trả tiền đền bù, hỗ trợ cho 266 hộ dân với số tiền hơn 395 tỷ đồng.
Hiện nay vẫn còn 43 hộ dân thuộc 3 đợt chưa nhận tiền chi trả do chờ tái định cư và ở xa nên chưa đến nhận tiền.
Dự kiến trong tháng 9 tới, Ủy ban nhân dân huyện Long Thành sẽ tiếp tục thực hiện chi trả.
Ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đang dồn lực đẩy nhanh tiến độ xây dựng tái định cư Lộc An, Bình Sơn để sớm bố trí cho người dân vào xây dựng nhà cửa.
Theo cam kết, trong tháng 10 tới, tỉnh Đồng Nai sẽ bàn giao mặt bằng giai đoạn ưu tiên cho hơn 1.800 hectare.
và bàn giao toàn bộ diện tích dự án hơn năm hectare vào năm hai nghìn hai mươi